Vâng, chúng tôi đã ghi hình người dân lưu thông trên con đường này với nỗi khổ như thế nào.
Và giờ đây thì ekip của chúng tôi đang trải nghiệm lưu thông trên con đường có thể nói là lầy lội và xuống cấp bậc nhất thủ đô.
Thưa quý vị, vụ việc hành hung bác sĩ xảy ra tại Bệnh viện Nhân dân Gia Định mới đây đã khiến cho dư luận xã hội một lần nữa bức xúc.
Vấn nạn bạo hành bác sĩ, sử dụng vũ lực với những người đang thực hiện nhiệm vụ cứu người đặt ra nhiều băn khoăn về cách ứng xử không đúng mực.
Và khiến các y bác sĩ, bệnh nhân lo lắng, hoang mang.
Nguyên nhân sâu xa là do đâu và làm thế nào để ngăn chặn tình trạng này?
Góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay, chúng tôi mời đến trường quay bác sĩ Nguyễn Trọng An, nguyên Cục trưởng Cục Bảo vệ chăm sóc trẻ em, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội để cùng phân tích và bàn luận về vấn đề này.
Trước tiên thì mời quý vị cũng như là bác sĩ Nguyễn Trọng An chúng ta sẽ cùng theo dõi vụ việc.
Khoảng 21 h ngày 27 tháng 7, một bé gái 10 tuổi bị hóc xương được chuyển đến khoa cấp cứu của Bệnh viện Nhân dân Gia Định.
Sau khi thăm khám, bác sĩ ghi nhận sinh hiệu bình thường, trẻ không khó thở, cảm thấy nuốt vướng và đau.
Trẻ được yêu cầu ngồi chờ bác sĩ tai mũi họng khoảng 10 phút sẽ đến để nội soi gắp xương.
Vì còn rất nhiều trường hợp khác cần cấp cứu.
Tuy nhiên, người nhà của bệnh nhi này bất ngờ xông vào hành hung, đẩy bác sĩ vào tường, bóp cổ và quay clip.
Các đồng nghiệp đã kéo ra nhưng người này quyết xông lên hành hung tiếp, bảo vệ bệnh viện sau đó đã có mặt.
Trước tiên xin cảm ơn bác sĩ Nguyễn Trọng An, nguyên Phó Cục trưởng Cục chăm sóc Bảo vệ trẻ em.
Đã nhận lời tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Vừa theo dõi đoạn clip ngắn vừa rồi thì hẳn là chúng ta đều cảm thấy bức xúc trước cái việc hành hung bác sĩ của cha của một bệnh nhân nhi.
Và một điều đáng buồn hơn là đây không phải là lần đầu tiên sự việc như thế này xảy ra tại các bệnh viện.
Cũng là một bác sĩ, thưa ông Nguyễn Trọng An, ông có những suy nghĩ như thế nào về clip vừa rồi ạ?
Và đúng là không thể chấp nhận được một cái hành động mà lại gọi là bạo hành cái người mà gọi là cứu chữa bệnh nhân.
Chúng ta có thể nói đây là gọi là chống người thi hành công vụ cũng được.
Nhưng ở Việt Nam ta với lại một nước bên cạnh ta là Trung Quốc.
Thì được một cái nghiên cứu của trường đại học Israel đưa ra là có cái tỷ lệ mà người nhà bệnh nhân hành hung các cán bộ y tế và bác sĩ là cao nhất trong cả cái khu vực này.
Thưa ông, làm việc với cơ quan công an thì đối tượng hành hung bác sĩ thì cũng đã thừa nhận là do là vì quá lo lắng cho sức khỏe của đứa con.
Và đã dẫn đến cái sự hành vi như vậy.
Cũng mong muốn nhận được cái sự tha lỗi từ phía bác sĩ cũng như là từ phía cộng đồng.
Nhưng mà rõ ràng là chúng ta thấy là đây là một cái hành động không thể biện minh đúng không ạ?
Đúng là như vậy, như vừa rồi chúng ta nói là không thể nào mà có câu chuyện là một con người đang tập trung sức lực vào cứu người.
Cả tâm huyết và cả hành động thì lại bị một cái bạo lực từ người nhà bệnh nhân được.
Cho là biện minh là lúc đấy bùng phát hay là do một cái gì chăng nữa cũng không thể biện minh được.
Mà cần phải xử lý nghiêm minh.
Vừa rồi tôi nói, tức là cần phải xử lý nghiêm theo cái mức gọi là cản trở cái thi hành công vụ.
mà công vụ đây không phải là một cái công vụ bình thường hơn
Đây là công vụ cứu người, có thể là cái tính mạng bệnh nhân nằm trong tay bác sĩ lúc đấy.
Việc hành hung bác sĩ thì ngoài cái đối tượng trực tiếp đó là các nhân viên y tế, bác sĩ.
Chịu cái ảnh hưởng trực tiếp về mặt tâm lý, những cái tổn hại về sức khỏe tinh thần.
Thì theo ông thì những bệnh nhân tại bệnh viện thì họ cũng sẽ chịu những ảnh hưởng như thế nào ạ?
Vâng, cái việc hành hung bác sĩ trong phòng khám, trong phòng cấp cứu, trong hậu phẫu.
Tất cả các cái mà khi mà người ta đang làm việc đều có những cái gây ảnh hưởng.
Ảnh hưởng rất nghiêm trọng ngay lập tức là tính mạng của người bệnh mà đang được cứu chữa.
Ảnh hưởng thứ hai là gây một cái sang chấn tâm lý kể cả bác sĩ nữa.
Lúc đấy người ta không còn toàn tâm toàn ý để tập trung vào cứu chữa bệnh nhân nữa.
Vì tính mạng đối với bác sĩ, tính mạng bệnh nhân đối với bác sĩ rất quan trọng.
Vì nhiệm vụ ta là phải cứu người mà lại bị hành hung như vậy.
Đấy là chưa nói đến những ảnh hưởng đến vấn đề xung quanh, cản trở cái quy trình cấp cứu chạy chữa.
Rồi ảnh hưởng đến tất cả cả một cái dây chuyền nữa.
Tức là nó là một cái sự liên hoàn mà gây một cái tác động rất xấu.
Trong một cái môi trường gọi là môi trường bệnh viện cứu người.
Và những cái công việc của những người bác sĩ là công việc rất là nhân đức.
Vâng, một cái hành vi thiếu văn hóa và thiếu suy nghĩ cũng đã gây ra rất nhiều hệ lụy.
Và nhiều ý kiến cho.
Rằng thì một phần cái nguyên nhân của cái việc hành hung này.
Liệu có phải là do tình trạng bệnh viện đang quá tải?
Một bác sĩ phải tiếp nhận quá nhiều bệnh nhân và dẫn đến cái tình trạng chậm trễ.
Và người nhà bệnh nhân thì cảm thấy rất là nóng ruột.
Có lẽ là bệnh viện bị quá tải là một vấn đề gọi là hiện nay đang bức xúc nhất ở Việt Nam hiện nay.
Chúng ta có thể thấy bệnh nhân nằm la liệt để chờ đợi truyền hóa chất, để chạy xạ.
Rồi là khám chữa bệnh có khi là đợi hàng giờ.
Bệnh viện quá tải là một vấn đề thực trạng mà ở cái tình gọi là y tế Việt Nam hiện nay.
Nhưng bên cạnh đấy thì còn rất nhiều các cái nguyên nhân khác.
Nó bị hội tụ dồn nén lại.
Nào là do gia đình, nào là do xã hội, nào là bản thân.
Cái người mà người nhà bệnh nhân đấy cũng thiếu cái văn hóa ứng xử.
Cái người bác sĩ cũng cái khả năng xử lý gọi là xung đột.
Hoặc là những lời lẽ hoặc là những các cái vấn đề mà khuyên giải bệnh nhân cũng chưa đúng mực.
Ví dụ như thế.
Nó là tổng hòa rất nhiều nguyên nhân.
Nhưng đúng cái vấn đề quá tải bệnh viện.
Thiếu y bác sĩ, thiếu nhân lực y tế để cấp cứu, cứu chữa.
Đấy, chưa nói đến các phương tiện trang thiết bị nó.
Chính là cái nguyên nhân mà sau có một vấn đề nó như một giọt nước tràn ly.
Và nó bùng lên gây ra bạo lực đối với lại cán bộ y tế.
Vâng, chúng ta cũng phải nói thêm rằng là dù là nguyên nhân như thế nào.
Thì trên thực tế mà cụ thể là cái câu chuyện mà chúng ta vừa theo dõi.
Là bác sĩ cũng đã rất là đang chú tâm và cũng đang rất là nỗ lực hết mình.
Để cứu sống bệnh nhân.
Và có lẽ là nguyên nhân nào thì chúng ta cũng vẫn không thể biện minh được cho cái hành động như vậy.
Được biết là Bệnh viện Nhân dân Gia Định thì cũng đã áp dụng cái hệ thống.
Là theo dõi an toàn cho các bác sĩ.
Và theo ông thì với cái tình trạng bạo hành bác sĩ.
Tại các bệnh viện đang xảy ra trong thời gian gần đây.
Thì liệu là mô hình này có nên nhân rộng ra các bệnh viện khác?
Vấn đề mà theo dõi an toàn để bảo vệ bác sĩ.
Cảnh báo sớm hay gì đó cũng chỉ là một thôi, là một vấn đề.
Cái điều quan trọng làm thế nào tuyên truyền cho mọi người dân.
Trong toàn cộng đồng là khi vào bệnh viện phải tuân thủ như thế.
Vì lúc này bác sĩ là có quyền lực cao nhất.
Vì bác sĩ đang cứu chữa bệnh nhân.
Làm thế nào vấn đề tuyên truyền đạo đức rồi sự chấp hành.
Vấn đề thứ hai, bản thân bác sĩ.
Vấn đề y đức thế nào, vấn đề ngoài việc chuyên môn ra.
Thì cái ứng xử ra làm sao cho nó hài hòa.
Vấn đề thứ ba nữa là các cái câu chuyện.
Là gọi là xếp sắp sự gọi là trật tự quá tải.
Rồi các thứ rất nhiều vấn đề như vừa rồi nói.
Nhưng như tôi vừa rồi nói là bác sĩ hiện nay vẫn chưa được bảo vệ.
Cho nên cái câu chuyện mà lắp các cái phương tiện.
Mà an ninh các thứ là cần thiết.
Nhưng còn cần thiết hơn đó là phải có một sự phản ứng nhanh.
Không chỉ trong bệnh viện mà có thể bên cạnh đấy.
Tại địa phương đó để phản ứng nhanh.
Giống như là các cái bệnh viện của nước ngoài.
Có những tay nghiện hoặc là những tay tiêm chích.
Hoặc lên những cái cơn gì đấy.
Bác sĩ đang cấp cứu mà nó có thể là gây hành hung đến tính mạng của bác sĩ.
Là phải có sự phản ứng ngay.
Cho nên rất nhiều vấn đề để bảo vệ một người bác sĩ.
Cứ từ là những cái vấn đề an ninh đó.
Rồi đến đồng lương, đến các vấn đề khác là tổng hòa.
Như vừa rồi tôi nói.
Nó giống như giọt nước tràn ly.
Cho nên là cái mô hình ở bệnh viện Gia Định lắp như thế.
Nên khuyến khích phải bảo vệ bác sĩ.
Nhưng còn nhiều vấn đề khác như chúng tôi vừa trao đổi.
Vâng ạ, thưa ông.
Như phần đầu thì ông cũng có trao đổi là.
Tại Việt Nam và Trung Quốc là hai quốc gia mà.
Cái số lượng bị hành hung bác sĩ là nhiều nhất.
vậy thì ông có thể bảo vệ một người bác sĩ
ông có thể phân tích thêm là cái nguyên nhân
Vì sao mà nước ta lại xảy ra cái tình trạng này?
Tôi thì tôi đọc.
Khi mà tôi nhận được yêu cầu.
Thì tôi có đọc một cái báo cáo.
Của một trường đại học của Israel.
Công bố năm 2019.
Ở khu vực châu Á và Đông Nam Á.
Thì có hai nước mà tỷ lệ.
Các nhân viên y tế bị hành hung là cao nhất.
Thì có thể là nguyên nhân thì.
Cả một cái báo cáo rất chi là dài.
Nhưng người ta nói thế đến cái vấn đề đạo đức của người thầy thuốc.
Vấn đề trang thiết bị.
Và các vấn đề mà làm thế nào.
Tránh cái sự gọi là quá tải.
Gọi là ùn tắc.
Ùn ứ ở trong là chính.
Còn người ta đưa ra rất nhiều.
Phân tích rất nhiều nguyên nhân và có những số liệu cụ thể.
Nhưng qua đấy thì tôi cũng thấy rằng.
Như ở Việt Nam ta.
Cái vấn đề tuyên truyền giáo dục cho mọi người dân.
Tôn trọng thầy thuốc như thế nào.
Tuân thủ các hướng dẫn của thầy thuốc ra làm sao.
Khi vào bệnh viện thì đảm bảo.
Các cái quy trình quy phạm ra làm sao.
Là một vấn đề rất quan trọng.
Không chỉ người dân bình thường.
Tất cả các đoàn thể đều phải lên tiếng.
Tuyên truyền giáo dục từ em bé cho đến người lớn.
Sau khi là nếu không may.
Mình trở thành bệnh nhân hoặc là mình là người nhà bệnh nhân.
Mình cũng vẫn tuân thủ.
Vấn đề thứ hai là vấn đề ùn tắc bệnh viện.
Quá tải bệnh viện hiện nay quá khủng khiếp.
Nhất là sau thời gian Covid hiện nay thì.
Nhân viên y tế còn bỏ việc.
Còn thiếu cán bộ y tế.
Còn các thứ nó lại càng dồn nén cái.
Gọi là sức lực hay là công việc.
Lên những đầu những người thầy thuốc.
Cho nên là cả những vấn đề đó.
cần phải giải quyết
Giải quyết một cách rất tổng thể.
Nhưng cuối cùng y đức và các vấn đề.
Phục vụ bệnh nhân vẫn là quan trọng nhất.